Liên tục trong một tuần vừa qua, thời tiết nắng nóng đã bao phủ trên cả nước.
Đang nói chỉ số tia cực tím tại nhiều địa phương trong những ngày qua có thể lên đến mức 10, ở mức nguy hiểm với da và mắt của con người.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, ngày 8 tháng 6, Hà Nội và các tỉnh Bắc Bộ, Trung Bộ nắng nóng gay gắt, có nơi trên 39 độ.
Chỉ số tia cực tím có nguy cơ gây hại cao đến rất cao.
Ngày 9 tháng 6, chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9 với mức ảnh hưởng nguy cơ gây nguy hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Khi chỉ số UV từ 8 đến 10 có thể gây bỏng da sau 25 phút tiếp xúc. Chỉ số UV từ 11 trở lên là mức rất cao, rất nguy hiểm, nguy cơ làm tổn thương da, mắt bị bỏng.
Nếu tiếp xúc với ánh nắng mặt trời trong khoảng 15 phút mà không được bảo vệ, người dân nên sử dụng khẩu trang và quần áo chống nắng dày đúng quy cách để ngăn tia UV.
Về, người dân cũng cần sắp xếp công việc, hạn chế đứng dưới nắng quá lâu để tránh các bệnh mùa nắng.